Thưa quý vị, ngày 8 tháng 9, Cơ quan An điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam đối với hai bị can trong vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra tại công ty Xuyên Việt Oi và một số cơ quan tổ chức liên quan.
Quy định tại các điều 219 Bộ luật hình sự.
Căn cứ kết quả điều tra, ngày 8 tháng 9, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Mai Thị Hồng Hạnh.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải và du lịch Xuyên Việt Oi và Nguyễn Thị Như Phương.
Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại, Vận tải và Du lịch Xuyên Việt Oi về tội vi phạm quy định.
Về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Định tại khoản 3 điều 219 Bộ luật Hình sự. Các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và lệnh khám xét nêu trên đã được Viện Kiểm sát cung cấp phê chuẩn trước khi thi hành.
Hiện vụ án đang được điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam Vũ Thị Thúy.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Nhật Nam Group về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 31 tháng 8, Vũ Thị Thúy bị tạm giữ vì hành vi đưa thông tin sai sự thật về công ty bất động sản Nhật Nam.
Có nhiều bất động sản, dự án để huy động vốn của nhiều người.
Thúy dùng một phần tiền trả lãi cho các cá nhân trên, còn lại chiếm đoạt.
Điều tra bước đầu, Thúy lừa đảo của khoảng hơn 10.000 cá nhân, chiếm đoạt tổng số tiền hàng nghìn tỷ đồng.
Thưa quý vị, gọi điện, nhắn tin thông báo trúng thưởng, thông báo nhận quà từ nước ngoài.
Thông báo tìm người làm việc online hoặc góp vốn đầu tư ít nhưng sinh lợi lớn là các chiêu thức.
Mà các đối tượng đã sử dụng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Mặc dù đã được các cơ quan chức năng thường xuyên cảnh báo.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều trường hợp sập bẫy các đối tượng lừa đảo.
Phản ánh sau đây tại tỉnh Vĩnh Long.
Được chào mời tham gia đầu tư trên mạng xã hội.
Sau được mời vào một nhóm trên Telegram.
Khi thấy nhiều người trong nhóm nhắn tin qua lại là đầu tư có lợi.
Một người dân trú tại huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long đã hai lần chuyển số tiền gần 200 triệu đồng.
Và số tài khoản nhóm đối tượng lừa đảo cung cấp.
Các đối tượng nhắn tin qua lại là trao đổi như rút được tiền có lợi nhuận.
Thì em mới tham gia thử, nạp vô thử vậy đó, nạp vô cỡ 500 ngàn thôi.
nhưng mà góp ra ít khoảng ba trăm năm mươi năm hai trăm linh
Sau đó thì rút được nó mới chuyển em qua một cái nhóm khác nữa.
Đặt số tiền lớn để rút về số tiền lớn hơn thì em mới tham gia vô luôn.
Từ đầu năm đến nay, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Vĩnh Long đã tiếp nhận 18 tin báo tố giác liên quan đến lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng, với tổng số tiền thiệt hại trên 18 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã xác minh, khởi tố 2 vụ, 2 bị can.
với số tiền thiệt hại 528 triệu đồng.
Trước hoạt động của tội phạm lợi dụng không gian mạng để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an các đơn vị địa phương đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Cảnh báo phương thức, thủ đoạn lừa đảo bằng nhiều hình thức như phát tờ rơi.
Tuyên truyền lưu động, tuyên truyền thông qua mạng xã hội Facebook, Zalo.
Để người dân biết, nâng cao ý thức cảnh giác và mạnh dạn tố giác tội phạm khi phát hiện có hành vi lừa đảo. Hiện nay, tình hình mà tội phạm lợi dụng cái không gian mạng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản thì diễn biến rất phức tạp trên địa bàn cả nước nói chung, địa bàn tỉnh Vĩnh Long nói riêng. Thì các hình thức mà lừa đảo.

Đặc biệt là khi nhận được các cái cuộc gọi mà có dấu hiệu mà nghi vấn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì người dân càng nên hết sức phải bình tĩnh, cảnh giác.
Không làm theo các cái hướng dẫn mà đối tượng là yêu cầu và phải liên hệ đến cơ quan công an nơi gần nhất.
Cùng với sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan chức năng trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Lợi dụng không gian mạng để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm nhằm răn đe, phòng ngừa chung.
Thì mỗi người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác, thận trọng, tránh bị sập bẫy của các đối tượng.
Bộ Tài chính vừa ban hành thông tư quy định mức thu, chế độ thu nộp, miễn.
Quản lý lệ phí đăng ký cấp biển phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Theo Bộ Tài chính, thông tư 60 sẽ có hiệu lực từ ngày 22 tháng 10.
Với nhiều thay đổi về mức lệ phí đăng ký, cấp biển đối với xe ô tô, xe máy.
Với sửa đổi lần này, xe bán tải đã được đưa vào nhóm ô tô chở người từ 9 chỗ trở xuống.
Với mức lệ phí cố định 20 triệu đồng một lần tại thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Tương đương mức tăng gấp 40 lần so với trước đây.
Còn với Romox, Semi Romox đăng ký rời, theo thông tư 60, mức thu lệ phí cấp lần đầu chứng nhận đăng ký.
Kèm theo biển số ở khu vực 1 là 200 đồng một lần một xe.
Khu vực 2 và 3 đều áp dụng mức 150 đồng một lần một xe.
Với mô tô, theo thông tư 60, mức thu lệ phí cấp lần đầu chứng nhận đăng ký kèm theo biển số.
Tiếp tục được tính theo giá trị xe và theo khu vực.
Theo thông tư 60 quy định tổ chức, cá nhân có trụ sở, nơi cư trú ở khu vực nào.
Thì nộp lệ phí cấp chứng nhận đăng ký biển số phương tiện giao thông.
Ở mức thu lệ phí quy định tương ứng với khu vực đó.
Theo thông tin từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Giá lúa gạo trong nước không có nhiều biến động.
Có nơi chững, có nơi tăng giá nhẹ.
Cụ thể, theo khảo sát tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Giá lúa gạo không có biến động so với những hôm trước.
Tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long, giao dịch lúa thu đông các loại chậm.
Giá lúa các loại bình ổn, thương lái ít mua mới.
Giá gạo chững lại và đi ngang sau phiên điều chỉnh tăng.
Theo đó, giá nguyên liệu IR 504 giao động quanh mốc 11.950 đến 12.050 đồng một kg.
Gạo thành phẩm IR 504 ở mức 14.100 đến 14.200 đồng một kg.
Tại Cần Thơ, giá gạo OM18 có xu hướng tăng.
Nhu cầu hỏi mua gạo thành phẩm ít, nguồn nguyên liệu không nhiều, kho mua ổn định.
Đối với thị trường xuất khẩu, theo Hiệp hội Lương thực Việt Nam.
Giá gạo xuất khẩu chững lại sau phiên điều chỉnh giảm.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khuyến cáo.
Các địa phương phối hợp chặt chẽ với Hiệp hội Lương thực Việt Nam.
Các doanh nghiệp theo dõi diễn biến giá lúa gạo trong nước và xuất khẩu.
Đồng thời cân đối nguồn cung cầu, bảo đảm an ninh lương thực trong nước.
Phân tích và nắm bắt những chuyển dịch của thị trường nhập khẩu để điều tiết hợp lý.
Thúc đẩy kim ngạch xuất khẩu mặt hàng lúa gạo trong những tháng cuối năm.
Các doanh nghiệp dệt may da giày đã bắt đầu nhận được nhiều đơn hàng.
Sau hơn những tháng đầu năm sụt giảm đơn hàng mạnh.
Từ đầu tháng 8 đến nay, lượng khách đặt hàng hỏi giá nhiều hơn.
Tại công ty giày Đông Anh, đơn hàng đã tăng 25% so với tháng 7.
Là những đơn đặt hàng cho tháng 9, tháng 10.
Tại tổng công ty May 10 cũng nhận được nhiều đơn đặt hàng hơn.
Dù trước đó số đơn hàng của doanh nghiệp này không sụt giảm nhiều.
Đa phần các nhà máy chấm dứt tình trạng giảm giờ làm.
Thay vào đó, công nhân đã tăng ca, làm vào cả ngày thứ bảy.
Dự báo đến cuối năm, tình hình sẽ ngày càng khả quan trở lại.
SPX, đơn vị với mạng lưới giao nhận.
Hàng hóa lớn vừa được tổ chức lễ khánh thành trung tâm phân loại hàng tự động.
Có tổng diện tích lên đến 100.000 m hai tại khu công nghiệp xanh Việt Nam Singapore.
SPX Bắc Ninh là trung tâm phân loại tự động lớn và hiện đại nhất của SPX trong khu vực Đông Nam Á.
Quy mô xử lý giai đoạn 1 lên đến 2,5 triệu bưu kiện mỗi ngày.
Dự kiến sẽ đạt 5 triệu bưu kiện mỗi ngày ở giai đoạn 2.
Quá trình xử lý hàng hóa và những công nghệ hiện đại đang được áp dụng tại SPX Bắc Ninh.
Bao gồm hệ thống băng tải tự động chuyển hàng trực tiếp từ xe tải vào khu vực phân loại.
Khu vực ma trận tự động đo kích thước 3 chiều và cân nặng của kiện hàng với camera 6 chiều.
Khu vực chia chọn có độ chính xác lên đến 99,97%, áp dụng công nghệ hiện đại.
Hệ thống tiếp nhận tự động, quy trình xuất hàng tự động hóa với hệ thống cảm biến tại cửa ra.
Tránh tình trạng quá tải hoặc tràn máng, tạo ra một quy trình phân loại hàng hóa chính xác và nhanh chóng.
Bảo đảm hàng hóa được xử lý theo tiêu chuẩn hàng đầu.
Với thời gian hành trình nhanh nhất, từ đó nâng cao trải nghiệm người dùng.
Đáp ứng nhu cầu mua sắm trực tuyến ngày càng gia tăng.
Trung tâm phân loại này khi đi vào vận hành sẽ tạo ra nguồn việc làm cho khoảng 3.000 lao động trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Thưa quý vị, còn gần một tháng nữa là tới Tết Trung thu 2024.
Nhưng từ vài tuần nay, mặt hàng đồ chơi trung thu đã được bày bán trên một số tuyến phố tại Hà Nội.
Với mẫu mã đa dạng bắt mắt.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Các loại đồ chơi trung thu truyền thống năm nay rất hút khách với sức mua tăng nhiều hơn so với mọi năm.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Thời điểm này, trên tuyến phố Hàng Mã, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Đã tràn ngập sắc đỏ của các món đồ chơi trung thu với đa dạng mẫu mã chủng loại.
Trong đó, các mặt hàng đồ chơi trung thu truyền thống như mặt nạ bồi, đèn lồng, đèn ông sao, đầu lân, trống.
Thu hút được rất nhiều khách mua.
Bởi vậy các tiểu thương tại đây cũng ưu tiên dành phần lớn gian hàng để bày bán đồ chơi trung thu truyền thống.
Hai năm trở về đây thì hầu như là thích đồ chơi truyền thống lắm.
Nên là tôi toàn mua đồ chơi truyền thống tôi bán thôi.
Trẻ con thích mà người lớn nói chung là thích đồ truyền thống lắm.
Nhất là các cái đèn sư tử này bán nhiều lắm.
Giá cả là vẫn bình thường, nó vẫn xem thế thôi.
Đồ chơi truyền thống năm nay thì được bán và được trưng bày rất là nhiều, rất là đa dạng, rất là nhiều các mẫu mã và mặt hàng khác nhau.
Tôi vẫn hướng về các mặt hàng đồ chơi trung thu truyền thống hơn, ví dụ như là trống hay là mặt nạ giấy hay là đèn lồng ông sao.
Để thu hút được lượng khách lớn như vậy, những năm gần đây, đồ chơi trung thu truyền thống đã có những điểm đổi mới với giao diện đẹp mắt hơn.
Có thể kể đến những chiếc đèn lồng được làm từ nguyên liệu đơn giản như thanh tre, hồ dán, giấy, giấy bóng kính đã được tạo hình thù đẹp mắt là con vật ngộ nghĩnh có gắn đèn và nhạc bên trong.
Giá thành của mặt hàng này cũng khá hợp lý, từ 40 đến 70 nghìn đồng một chiếc.
Tùy kích cỡ.
Đồ chơi truyền thống năm nay thì là có các cái mẫu mã đa dạng hơn nên là phù hợp với cả khách hàng, thị hiếu khách hàng.
Các bố mẹ lựa chọn cho con rất là nhiều, giá cả thì nó cũng tương đương với các năm trước đây thôi.
Mọi người sẽ ưu tiên về những cái nó vẫn có hơi hướng truyền thống nhưng mà nó kiểu cách tân cách điệu hơn cho bé.
Các cái mẫu mã mới ra ấy, thì nhìn cảm giác nó đẹp và nó hút mắt hơn.
Nhiều mặt hàng đồ chơi nhập ngoại với mẫu mã màu sắc bắt mắt.
Cũng đang cạnh tranh trực tiếp với đồ chơi trung thu truyền thống của Việt Nam.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng cũng cần tăng cường kiểm tra, xử lý các cơ sở kinh doanh đồ chơi trẻ em nhập lậu.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ để các em vui chơi trung thu an toàn, vui vẻ.
Để nâng cao hiệu suất kinh doanh khi ứng dụng các giải pháp công nghệ.
Những chia sẻ về kỹ năng lập trình, gọi vốn và khởi nghiệp sẽ đến từ các công ty kỳ lân trong lĩnh vực công nghệ.
Cập nhật về công nghệ, đặc biệt là dành cho các đội ngũ nhà phát triển.
Bởi vì mục tiêu và sứ mệnh của chúng tôi muốn phát triển lĩnh vực blockchain ở Việt Nam.
Để phát triển về cơ sở hạ tầng, để phát triển về nguồn nhân lực.
Để chúng ta có thể đón đầu cái lĩnh vực ngành công nghiệp 4.0 cũng như là Open Web.
Để có thể chúng ta trở thành đứng đầu là về lĩnh vực công nghệ blockchain.
Không chỉ ở trong khu vực mà là còn trên toàn thế giới.
Bên cạnh giới thiệu công nghệ và xu hướng đầu tư, NIA APAC năm 2023 còn mở ra đa dạng nhóm hoạt động.
Bao gồm cuộc thi Hackathon và Coding Challenge cho các bạn lập trình và sinh viên.
Ngày hội tuyển dụng việc làm với hàng trăm doanh nghiệp công nghệ blockchain.
Chương trình Pitching 11 dành cho các đơn vị khởi nghiệp Việt với hơn 50 quỹ đầu tư quốc tế.
Triển lãm các công nghệ high-tech, NFT.
Từ trường đại học đào tạo.
Từ các viện nghiên cứu rồi kết hợp với lại doanh nghiệp thì chúng ta sẽ một đội ngũ sẵn sàng.
Không phải là chỉ là vài ba ngàn người mà mong muốn của lãnh đạo của nhà nước ấy.
Là mong muốn là chúng ta có hàng đơn vị tính là hàng chục ngàn người trong lĩnh vực cao.
Như là lĩnh vực về AI, lĩnh vực blockchain với đủ để làm cho Việt Nam.
Chưa nói là chúng ta để mà làm cho quốc tế nữa.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt quý vị.